Tòa nhân dân huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Trần Phi Nhân.
Chú xã Bình Phước, huyện Mang Thít về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 13 tháng 8, sau khi uống rượu xong, Trần Phi Nhân điều khiển xe máy đến chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín thuộc khu vực ấp An Phú A, xã Long An, huyện Long Hồ.
Thì bị lực lượng chức năng yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra, phát hiện Nhân có sử dụng nồng độ cồn.
Nên lực lượng trực chốt không cho qua. Lúc này Nhân có lời lẽ thô tục xúc phạm lực lượng trực chốt.
Dùng tay đánh kẹp cổ hai đồng chí trực chốt nên lực lượng công an đã khống chế.
Bắt giữ đối tượng đưa về cơ quan công an để làm việc.
Tại phiên tòa, xét thấy hành vi của bị cáo là xem thường pháp luật, vi phạm quy định trong thời gian giãn cách xã hội.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nhân 9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.